Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản thông qua việc vay tiền để đáo hạn ngân hàng.
Bùi Thị Huyền Trang, nguyên là Phó Chủ tịch Hội Nông dân xã Tam Anh Nam.
huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam vừa bị công an tỉnh Quảng Nam khởi tố bắt tạm giam.
Sau khi tiếp nhận nhiều đơn thư tố giác của người dân, vào cuộc điều tra công an tỉnh Quảng Nam.
Phát hiện từ tháng 7 đến tháng 10 năm 2021, Trang đã lợi dụng mối quan hệ quen biết.
Để vay mượn tiền của nhiều người với mục đích đáo hạn ngân hàng, nhưng thực chế.
Nhưng thực tế là góp vốn làm ăn với người khác, sau đó không có khả năng trả nợ.
Tổng số tiền Bùi Thị Huyền Trang chiếm đoạt của các bị hại là 10,9 tỷ đồng.